Sáng nay ngày 21 tháng 2 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona covid mười chín gây ra.
Chủ trì cuộc họp triển khai các biện pháp phòng chống dịch, đánh giá việc phát hiện sớm và xử lý kịp thời các trường hợp mắc covid mười chín.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các thành viên ban chỉ đạo về thời điểm hợp lý để cho học sinh quay trở lại học.
Theo ban chỉ đạo thì cho đến thời điểm này, Việt Nam không ghi nhận các trường hợp mắc mới COVID-19.
Tổng số trường hợp đã điều trị khỏi bệnh là 15 trên 16 trường hợp, tính đến 17 giờ ngày hôm qua, ngày 20 tháng 2.
Những thông tin cụ thể về buổi làm việc này chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.